Có một ngôi làng mà những hình ảnh thân thương gần gũi đã in sâu vào tâm thức của người dân đất Việt.
Trong không khí cả nước kỷ niệm lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, mời quý vị cùng về với làng sen quê Bác.
Để cảm nhận rõ hơn tình yêu của người dân cả nước đối với vị cha già của dân tộc.
Là một trong bốn di tích quan trọng bậc nhất cả nước và cũng là niềm tự hào của người dân xứ Nghệ.
Trong những ngày lễ kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, khu di tích Kim Liên dường như nhộn nhịp hơn.
Bởi người dân trên khắp cả nước và cả những kiều bào quy tụ về đây.
Những vòng hoa tươi thắm, những nén nhang thành kính.
Dường như mỗi người đều muốn một lần được đứng trước ban thờ để tưởng nhớ tới công ơn của người. Rất là mong muốn được một lần về quê Bác, như ở bác ngoài lăng thì đã ra nhiều lần rồi và chưa có được một lần nào đi.
Về đây và lúc nào cũng mong muốn là được một lần về, và nhân cái dịp này là tới mùng 2 tháng 9 thì muốn được một lần về để tưởng nhớ, tức là nói chung là rất là thân thiện và cảnh môi trường hay thiên nhiên ấy, nó giản dị đơn sơ, nó rất là gần gũi. Về thăm quê Bác, người ta thường bắt đầu chuyến hành trình bằng cách ghé vào Hoàng Trù, quê ngoại, rồi tới làng sen quê nội.
Nếu Hoàng Trù là nơi cất tiếng khóc chào đời, nơi góp phần hình thành nhân cách cao thượng của một vĩ nhân.
Thì làng sen là nơi góp phần hình thành tư tưởng yêu nước thương dân, ý chí giải phóng dân tộc và nhen nhóm bao ước mơ cao đẹp của người.
Những câu chuyện, những hiện vật dù đã tồn tại cách đây hàng trăm năm.
Nhưng dường như cũng trở nên thật sống động như vừa chỉ mới hôm qua.

Cô ấy giới thiệu ấy thì mình rất là cảm động. Mình thấy cuộc sống của bác thì tuy là một vị cha già của dân tộc nhưng mà cuộc sống rất là đơn sơ giản dị. Ngày xưa thì đi học thì cũng đã được nghe, được học những cái bài thơ, bài ca rồi bài hát về bác.
Rồi đến bây giờ thì đúng là mắt được nhìn thấy thực tế như này thì đúng là vẫn nguyên si như thế, vẫn mộc mạc, vẫn đơn sơ.
Quê hương gìn giữ được những cái quang phong cảnh của quê bác như này rất là tuyệt vời.
Mình mong là sẽ có những chuyến sau là mình sẽ lại được về thăm quê Bác.
Một làng quê bình dị như bao làng quê Việt Nam khác.
Nhưng mỗi khi về đây, ai cũng bồi hồi xúc động.
Có lẽ đó là lòng biết ơn thành kính của mỗi người con trước cuộc sống đơn sơ mà giản dị của vị cha già dân tộc.